Do xung đột thương mại với Mỹ. Với việc các biến thể Delta và Omicron xuất hiện.
Chính sách Zero Covid của Trung Quốc có thể dẫn đến những hệ quả đáng lo cho nền kinh tế.
Cũng như rủi ro về đợt bùng phát dịch quy mô lớn dẫn đến quá tải hệ thống y tế nước này.